Trong 15 ngày đầu tiên thực hiện giãn cách xã hội đợt 1, đường phố tại thủ đô Hà Nội dường như khá thưa thớt.
Chỉ những người có việc cần thiết mới ra khỏi nhà và tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, tất cả các dịch vụ vận chuyển đều tạm dừng hoạt động trong thời gian này.
Tuy nhiên, đối với đợt 2, lượng người dân ra đường đã có sự gia tăng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngay trong cuối giờ chiều ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, thủ đô Hà Nội cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước.
Hiện vẫn đang tiếp tục thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội ít nhất là cho đến hết ngày 22 tháng 4.
Và thời điểm tôi đang đứng đây là cuối giờ chiều, ngoài đường hiện nay thì vẫn đang lất phất vài giọt mưa.
Nhưng bên cạnh cái việc mà một vài người dân còn không đeo khẩu trang hay là còn đi tập thể dục.
Thì hầu hết người dân đều đã trang bị khẩu trang khi tham gia giao thông.
Cũng như là rất nhiều cửa hàng trên những tuyến phố chính thì đã thực hiện đóng cửa.
Để bảo đảm việc không tập trung đông người.
Chỉ thị 16 yêu cầu người dân ở nhà.
Hạn chế tối đa ra ngoài, trừ các trường hợp thực sự cần thiết.
Gồm mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa, dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp, cấp cứu, khám chữa bệnh, thiên tai, hỏa hoạn.
Làm việc tại các cơ quan, đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao và tại các cơ sở.
Đối với các trường hợp cần thiết được ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang.
Rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Không tập trung quá hai người trở lên tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.